Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hà Nội.
Từ đầu nhiệm kỳ 2015 đến 2020 đến nay, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy đã kiểm tra 67 tổ chức đảng và 230 đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm.
Ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật 915 đảng viên.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị Ủy ban Kiểm tra Thành ủy cần tiếp tục đổi mới nội dung, phương pháp kiểm tra giám sát.
Triển khai đồng bộ hiệu quả các biện pháp, kết hợp chặt chẽ giữa xây và chống, lấy xây là chính, công khai minh bạch kết quả kiểm tra giám sát.
Đồng chí Vương Đình Huệ cũng lưu ý, thông qua công tác kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy và Ủy ban Kiểm tra các cấp.
Phải thực hiện thật tốt nhiệm vụ tham gia nhận xét, đánh giá cán bộ phục vụ công tác nhân sự đại hội, phục vụ công tác thẩm tra tư cách đại biểu.
Trong quá trình đó, cơ quan kiểm tra của Đảng phải tăng cường công tác giám sát để nhắc nhở, cảnh báo để cán bộ không mắc sai phạm.
Đồng thời xử lý triệt để nghiêm khắc cán bộ sai phạm, mặt khác phải cương quyết bảo vệ cán bộ tốt.